Công an tỉnh Hậu Giang vừa phá thành công chuyên án làm tàng trữ lưu hành tiền giả liên tỉnh, bắt nhiều đối tượng liên quan và thu giữ số tiền giả đặc biệt lớn.
Đầu tháng 3, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang tiếp nhận hồ sơ từ Công an huyện Vị Thủy về việc có hai thanh niên đến một cửa hàng tạp hóa trên địa bàn mua hàng trả bằng tiền, nghi là tiền giả.
Bị hại không cung cấp được đặc điểm nhận dạng của đối tượng nên quá trình điều tra xác minh gặp rất nhiều khó khăn.
Từ đặc điểm mà bị hại cung cấp, từ các kết quả bị hại cung cấp thì chúng tôi đối chiếu với thủ đoạn hoạt động lưu hành tiền giả của các đối tượng nhắm đến là các tiệm tạp hóa nhỏ lẻ, người lớn tuổi.
Thời gian hoạt động là vào sáng sớm và chiều muộn. Căn cứ vào kết luận giám định tờ tiền mà bị hại cung cấp xác định đó là tiền giả.
Từ đó, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo phòng, tham mưu ban giám đốc công an tỉnh, chỉ đạo các phòng nghiệp vụ có liên quan phối hợp để điều tra xác minh làm rõ.
Qua xác minh và.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chưa đầy 24 giờ đồng hồ, cơ quan điều tra xác định được hai thanh niên sử dụng tiền giả mua hàng là Huỳnh Hoàng Đức Anh sinh năm 2003 và Cao Nhất Ý sinh năm 2007 cùng chú ở xã Vị Đông, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Đây là hai đối tượng có liên quan nhóm tội phạm về tiền giả liên tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt giữ Đức Anh và Nhất Ý.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra cũng thực hiện lệnh bắt khám xét nơi ở.
Đối với Trần Thẩm Linh sinh năm 2000 tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, thu giữ tổng cộng hơn 600 triệu đồng tiền giả thành phẩm và chưa thành phẩm loại 500.000 đồng, cùng nhiều máy móc vật dụng liên quan đến hành vi làm tiền giả.
Qua đấu tranh bước đầu, Linh khai nhận làm tiền giả từ tháng 1 năm 2024, sau đó đăng bán trên mạng xã hội với giá 1 triệu đồng tiền thật, lấy 4 triệu đồng tiền giả và đã bán được 160 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng cho một số đối tượng, trong đó có Hoàng Đức Anh và Cao Nhất Ý. Trong quá trình em thực hiện hành vi phạm pháp thì cũng có những hành vi là che giấu cái tính chất phạm pháp của mình, nhưng mà cũng không nghĩ rằng là cơ quan chức năng có thể tìm ra và bắt nhanh gì. Từ trước đến nay thì Công an tỉnh Hậu Giang và cũng một số các tỉnh lân cận chúng ta, đa số là chúng ta chỉ bắt và xử lý được cái đối tượng tiêu thụ, đối tượng lưu hành tiêu thụ tiền giả.
Và chúng ta cái thành công của phá án nhanh đấy là chúng ta đã bắt được đối tượng sản xuất, thu được toàn bộ tang vật. Và cái việc chúng ta phá án nhanh thì là cái yếu tố.

Tỉnh thành khác và nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến tình hình tài chính tiền tệ cũng như là ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của người dân.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố, tạm giam Trần Thẩm Linh, Huỳnh Hoàng Đức Anh, Cao Nhất Ý.
Trong đó Linh bị khởi tố về tội làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả. Anh và Ý bị khởi tố về tội lưu hành tiền giả.
Ngoài ra, Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an các tỉnh Tiền Giang, Cà Mau bắt khởi tố thêm 3 bị can để điều tra về các tội lưu hành, vận chuyển và tàng trữ tiền giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Tuấn, trú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra vào tối ngày 8 tháng 12 năm 2023, trong lúc nhậu giữa Nguyễn Ngọc Tuấn và Tô Văn Ân xảy ra xô xát đánh nhau.
Tuấn dùng con dao bấm bằng kim loại mang theo trong người đâm nhiều nhát vào vùng đầu và người Ân gây thương tích nặng.
Sau khi đâm Ân gây thương tích.
Thì Tuấn đi về nhà. Riêng Ân được mọi người đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 10%.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam với đối tượng truy nã Nguyễn Phong Linh, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về các hành vi cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Ngày 10 tháng 4 năm 2023, Nguyễn Phong Linh đã dùng dây điện đánh anh Nguyễn Đình Trai Trung trú tại huyện Xuân Lộc gây thương tích 6%.
Tiếp đó Linh cầm đá ném trúng xe ô tô của anh Trung gây hư hỏng, thiệt hại tài sản là 5 triệu 500 ngàn đồng.
Khi gây án xong Linh đã bỏ trốn.
Ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã toàn quốc.
Đối với Nguyễn Phong Linh về tội cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Sau khi được công an huyện Xuân Lộc và gia đình vận động đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng, Linh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thưa quý vị, với đa dạng các hoạt động trải nghiệm vui chơi giải trí mùa du lịch biển tại Đà Nẵng luôn thu hút lượng lớn du khách trong và ngoài nước.
Thời điểm này, thành phố Đà Nẵng cũng đang tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các bãi tắm.
Người dân và du khách khi tham gia hoạt động tắm biển đều được khuyến cáo bảo quản tài sản, tránh tình trạng bị kẻ gian trộm cắp.
Công tác đấu tranh với các đối tượng tội phạm này cũng được siết chặt hơn.
Đây là một trong ba điểm giữ xe an ninh của công an phường Mỹ An, có vị trí gần bãi tắm công cộng trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn.
Điểm trông giữ xe hoạt động từ 15 giờ đến 22 giờ mỗi ngày. Khách gửi xe đều được tuyên truyền, nhắc nhở bảo quản tài sản có giá trị trước khi tắm biển.
Cũng như nắm bắt được các phương thức thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp.
Sau 3 năm hoạt động, lực lượng an ninh cơ sở đã kịp thời trao trả lại nhiều tài sản.
Đánh rơi, mất cắp cho người dân du khách. Đây là một cách làm hay, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến.
Các đối tượng trộm cắp tài sản tại bãi biển Đà Nẵng thường lợi dụng lúc đông người.
Trà trộn vào bãi giữ xe để cậy cốp xe hoặc theo dõi.
Người dân du khách mang theo tư trang tài sản có giá trị xuống biển.
Lợi dụng lúc lơ là chủ quan, không có người trông coi, các đối tượng sẽ thực hiện hành vi trộm cắp.
Mới đây, Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng phối hợp với Công an phường Phước Mỹ.
Quận Sơn Trà bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Nam, trú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi trộm cắp tài sản gồm 200 đô la Mỹ, 51 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng của du khách.

Cá nhân, tránh tình huống đáng tiếc xảy ra.
Trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 sắp đến, bãi biển Đà Nẵng dự kiến sẽ đón lượng lớn du khách.
Tham gia các hoạt động thể thao vui chơi tắm biển.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cũng tổ chức một loạt các hoạt động chào mừng.
Mùa du lịch biển. Do đó, người dân và du khách cần nâng cao cảnh giác để có một kỳ nghỉ lý tưởng, an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án, khởi tố nhóm đối tượng.
Có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng.
Đối tượng Phạm Quang Bảo, 37 tuổi, bị khởi tố bắt giam về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đối tượng Võ Thành Công 49 tuổi, Tống Đình Khánh 40 tuổi bị khởi tố về tội đánh bạc.
Kết quả điều tra xác định vào đầu năm 2024, Bảo sử dụng điện thoại di động đăng nhập vào website.
Tổ chức đánh bạc cho các thành viên cấp dưới gồm Tống Đình Khánh, Võ Thành Công.
Cùng một đối tượng khác với tổng số tiền đánh bạc trên 1 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại Quảng Bình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã tiến hành đấu tranh.
Đối với tụ điểm đánh bạc tại nhà Đoàn Công Nông trú tại thành phố Đồng Hới.
Và bắt quả tăng 7 đối tượng liên quan và thu giữ.
tổng số tiền thu dữ hơn hai trăm linh triệu đồng
Qua kiểm tra tại phòng ngủ tầng 2 của đoàn công nông có 7 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Trong đó có 5 đối tượng đang thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức bài cào ba cây.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật và tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.
Trong đó tổng số tiền thu giữ tạm giữ là hơn 219 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Thưa quý vị, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài trong 5 ngày.
Từ ngày 27 cho đến ngày 1 tháng 5 là thời điểm mà người dân có nhu cầu đi tham quan du lịch.
Và học sinh sinh viên thì trở về với thăm gia đình thì sẽ tăng cao.
Dẫn đến số lượng người phương tiện tham gia giao thông gia tăng đột biến.
Và trước tình hình đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Giang.
Đã ban hành kế hoạch chuyên đề huy động lực lượng phương tiện đồng loạt gia quân.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo đó, trong thời gian trước, trong và sau kỳ nghỉ lễ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Giang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp như.
Đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục pháp luật cho nhân dân.
Đặc biệt là trên các tuyến giao thông trọng điểm, các địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Và khách du lịch đến tham quan du lịch.
Chỉ đạo các tổ nghiệp vụ phối hợp chặt chẽ với công an các huyện thành phố.
Phân tuyến, phân luồng từ xa để chống ủn tắc cục bộ trên tuyến quốc lộ 4C.
Thành lập tổ tuần tra đặc biệt xuống địa bàn các huyện thành phố.
Phối hợp tập trung tuần tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong cái dịp 34 này thì đội chúng tôi đã tổ chức phân công lực lượng.
Triển khai chốt chặn 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo an toàn cho tất cả các phương tiện lưu thông trên tuyến.
Đồng thời là tuyên truyền, nhắc nhở tất cả những người tham gia giao thông.
Chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ.
Và bên cạnh đó thì cũng rất là lưu tâm đến cái tình trạng.
Đó là lượng khách du lịch người nước ngoài đến Hà Giang.
Trên địa bàn là rất là đông.
Do đó thì chúng tôi đã tuyên truyền bằng cả tiếng nước ngoài.
Để cho người khách nước ngoài người ta nắm được các cung đường của Hà Giang.
Em là người lái xe thì em luôn tôn trọng luật pháp.
Trước tiên là đảm bảo.
Toàn cho chính mình và cho chính người tham gia giao thông.
Tuân thủ không phóng nhanh vượt ẩu.
Không uống rượu bia trong lúc lái xe.
Đi đúng phần đường, làn đường của mình.
Bên cạnh đó, lực lượng sẽ tập trung xử lý các hành vi.
Là nguyên nhân gây tai nạn giao thông.
Như chạy quá tốc độ quy định, đi không đúng làn đường, phần đường.
Người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trong cơ thể có nồng độ cồn, chất ma túy.
Chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn.
Tự ý cải tạo phương tiện.
Trở quá số người quy định, người điều khiển.
Và người ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy.
Xe máy điện không đội mũ bảo hiểm.
Phát hiện, đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Và hành vi vi phạm pháp luật trên tuyến giao thông.
Đảm bảo tất cả du khách và người dân trên địa bàn tỉnh.
Được tham gia giao thông trong dịp nghỉ lễ an toàn và thuận tiện.
Chỉ đạo 100% cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Là trực trong các ngày trước, trong và sau.
Nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng.
Để phối hợp với các công an các huyện thành phố.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Chúng tôi cũng đã triển khai cái phân tuyến, phân luồng từ xa.
Để chống cái ùn ứ giao thông, ùn tắc giao thông.
Trên các tuyến, nhất là quốc lộ 4C.
Nơi mà lượng khách du lịch sẽ tăng đột biến trong thời gian tới.
Nhất là trong ngày nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Theo thống kê, trong quý 1 năm 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Đã phát hiện và xử lý gần 10 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền gần 9,5 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe hơn 1.600 trường hợp.
Và tạm giữ gần 1.500 phương tiện ô tô và mô tô.
Với sự chỉ đạo quyết liệt và xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi vi phạm của lực lượng chức năng.
Sẽ góp phần đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông.
Để người dân có một kỳ nghỉ trọn vẹn và ý nghĩa.